Theo đánh giá của các tổ chức quốc tế, chất lượng điều trị hivs của nước ta được đánh giá là ở mức cao nhất thế giới hiện nay.
Không dừng lại ở việc kéo dài sự sống, ARV còn mang lại nhiều ý nghĩa xã hội. Câu chuyện mà chúng tôi ghi nhận sau đây là một ví dụ.
Như thường lệ, 12 giờ 30, anh Tuấn vừa kết thúc công việc ở công trình và trở về căn nhà nhỏ để chăm con và chờ chị Hồng, vợ của anh đi chợ về.
Nhìn hình ảnh người đàn ông hiền lành chân chất này, có lẽ không ai nghĩ rằng anh đã sống chung với HIV 12 năm qua.
Năm 2007, chỉ vì một hai lần thử tiêm chích ma túy cùng bạn bè mà anh Tuấn không may nhiễm bệnh.
Vượt qua mặc cảm, anh tiếp cận và tuân thủ điều trị HIV bằng thuốc kháng virus, thuốc ARV.
Nhờ đó lượng virus HIV của anh đã ở chỉ số cho phép, không có nguy cơ lây truyền HIV qua đường tình dục.
Chị Hạc Thị Hồng, vợ anh, không bị lây nhiễm.
Ngày 2 tháng 1 năm 2019, anh chị vui mừng đón bé Trúc, đứa con đầu lòng hoàn toàn khỏe mạnh.
Vâng, đầu tiên thì vợ em cũng lo, thế là cũng đi tư vấn. Bác sĩ bảo nếu mà tải lượng virus HIV mà không tìm thấy nữa.
Thì là về thì sinh hoạt là cứ bình thường, uống thuốc xong là vẫn đẻ được bình thường chứ không có cái gì mà phải lo.
Thì là vợ em đầu tiên là cũng lo lắm, cũng không dám ấy đâu.
Nhưng hai lần đưa, ba lần đưa.
Đi tư vấn xuống bác sĩ thì bắt đầu mới yên tâm và quyết định là đẻ.
Thấy hạnh phúc cho có thêm cháu, trước thì không nghĩ là có thể là đẻ thêm được cháu nữa.
Bởi vì là nghĩ là bệnh như thế này thì không bao giờ dám nghĩ đến.
Mà bây giờ đẻ được cháu thì gia đình toại nguyện lắm.
Không chỉ sống khỏe, chống lại căn bệnh thế kỷ mà còn là một cuộc sống có ích.
Có được sự thay đổi này, đó là nhờ anh Tuấn đã tuân thủ điều trị ARV nghiêm túc.
Và anh Tuấn cũng không phải là trường hợp cá biệt.
Đối với những bệnh nhân mà kể cả đến với chúng tôi muộn hay là sớm đi chăng nữa.
Nếu mà tuân thủ điều trị tốt, họ có sức khỏe thì dần dần họ sẽ tăng cường miễn dịch này.
Và không gặp các bệnh cơ hội kèm theo.
Càng ngày càng khỏe lên, không có vấn đề gì cả.
Tại Việt Nam năm 2019 là vừa tròn 20 năm nước ta điều trị căn bệnh này.
Nhiều trường hợp đầu tiên phát hiện nhiễm HIV giờ vẫn sống khỏe mạnh.
Một trong những thành công lớn trong công tác phòng chống HIV/AIDS tại Việt Nam trong 20 năm qua.
Chính là trong số 250.000 người nhiễm HIV hiện đang sống thì khoảng 140.000 người đã được điều trị bằng thuốc ARV.
Cũng theo báo cáo của Cục Phòng chống HIV/AIDS tại Việt Nam, có gần 95% người nhiễm HIV điều trị thuốc ARV.
Hiện nay đã không còn lây truyền HIV qua quan hệ tình dục cho bạn tình của họ.
Tỷ lệ lây truyền HIV từ mẹ sang con.
Cũng đã giảm từ 10% năm 2011 xuống còn 2,6% vào năm 2019.
Năm qua, những bệnh nhân nhiễm HIV đã lạc quan, có những niềm vui sống.
Nhờ tiến bộ của y học trên thế giới nói chung và ngành y tế nước nhà nói riêng.
Thưa quý vị, thuốc ARV là giải pháp hiệu quả trong việc bảo vệ sức khỏe của người nhiễm HIV.
Tuy nhiên, ở nước ta vẫn còn hơn 100.000 người chưa đi điều trị HIV/AIDS.
Rõ ràng, vấn đề mở rộng.
Điều trị đang là một trong những thách thức lớn.
Nhất là trong bối cảnh hiện nay, con đường lây nhiễm HIV đang có chiều hướng thay đổi.
Trước đây khi nhắc đến HIV, chúng ta thường nghĩ đến đối tượng là mại dâm và tiêm trích ma túy.
Nhưng nay họ được quan tâm nhiều hơn nên nguy cơ lây nhiễm giảm đi đáng kể.
Trong khi đó thì tỷ lệ nam quan hệ đồng tính đã nhiễm HIV lại có xu hướng ngày càng tăng.
Và có khả năng trở thành nhóm chính trong lây nhiễm HIV.
Theo Cục Phòng chống HIV/AIDS, trước đây.
Nhiễm HIV trong nhóm đồng tính nam, gọi tắt là MSM, khoảng 3 đến 5.
Nhưng hiện nay lên tới 10 mười năm, tăng gấp đôi trong khoảng vài năm gần đây.
Cộng đồng MSM thì lớn hơn rất nhiều so với mọi người nghĩ.
Đây là cộng đồng mà có cái tỷ lệ dương tính tăng nhanh trong thời gian vừa rồi.
mà tại sao hiv nó tăng nhanh trong nhóm này

Cái tình trạng quan hệ tình dục đồng giới ngày càng được xã hội dễ chấp nhận hơn trước đây.
Vấn đề thứ hai là cái ma túy tổng hợp.
Khi mà dùng ma túy tổng hợp thì có rối loạn thần kinh và hành vi tình dục người ta không còn kiểm soát được.
Và tất cả những cái kiến thức nào về phòng chống AIDS lúc đó đều không có ý nghĩa.
Khi có độ tuổi nhất định thì các bạn mới tiếp cận được với các dịch vụ.
Đó là vấn đề chung trong khu vực.
Và đó là việc Việt Nam cần tìm hiểu để các bạn trẻ tiếp cận dễ dàng hơn.
Mỗi tháng một lần, các thành viên nhóm Family, nhóm cộng đồng hoạt động về quyền.
Của những người đồng tính, song tính và chuyển giới tại tỉnh Thái Nguyên.
Đều họp để tổng kết lại những kết quả đạt được.
Cũng như những kết quả chưa đạt được trong công tác phòng chống lây nhiễm HIV/AIDS.
Và một trong những vấn đề đó là họ rất khó tiếp cận nhóm nam quan hệ tình dục đồng giới.
Kết nối nhóm những dịch vụ chăm sóc sức khỏe, điều trị HIV bằng ARV.
Nhóm địa bàn hoạt động rộng, trong khi đấy thì các bạn ở trên địa bàn.
Thay đổi di biến động thường xuyên liên tục vì là ở địa bàn là chủ yếu là các bạn học sinh sinh viên.
Và các bạn công nhân trẻ nên là rất khó khăn trong việc duy trì cái việc hỗ trợ cho các bạn.
Rất nhiều người là chưa muốn mình tiếp cận cái đấy bởi vì là họ rất là ngại.
Nên là rất khó tiếp cận với đối tượng là học sinh.
Theo Cục Phòng chống HIV/AIDS, hiện có 20% người nhiễm HIV ở Việt Nam là người đồng tính nam.
Nhưng con số này có thể tăng lên 40% vào năm 2050.
Vì vậy, việc đổi mới các phương thức tiếp cận cộng đồng là rất quan trọng.
Để đưa những người nhiễm hát chưa đi điều trị đến cơ sở y tế là việc mà chúng ta không thể không làm.